Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Ngoại giao và Tôn giáo nước Cộng hòa Argentina Jorge Faurie thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7. Hôm nay hai bên đã có cuộc hội đàm.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Jorge Faurire nhất trí đánh giá mối quan hệ hợp tác hai bên trong 45 năm qua phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Quan hệ chính trị ngày càng gắn bó và tin cậy, thể hiện qua các chuyến thăm, tiếp xúc thường xuyên giữa lãnh đạo cấp cao, trao đổi thương mại song phương ngày càng gia tăng, đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Bộ trưởng Jorge Faurie đánh giá cao vai trò và vị thế của Việt Nam ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí triển khai hiệu quả cơ chế Ủy ban Liên chính phủ và cơ chế tham khảo chính trị cấp Thứ trưởng Ngoại giao, thúc đẩy đàm phán, ký kết và đưa vào triển khai một số văn kiện hợp tác song phương quan trọng.
Hai bên cũng nhất trí thúc đẩy các chương trình hợp tác cụ thể về nông nghiệp, dược phẩm, an ninh quốc phòng.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị Argentina nhanh chóng triển khai các thủ tục mở cửa thị trường đối với các loại hoa quả của Việt Nam như vải, thanh long, nhãn.
Hai bên cũng khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.